Một tụ điểm tổ chức bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu vừa bị công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, vào khoảng thời gian trên, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm, hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện An Minh đã tiến hành bắt quả tang một cơ sở đang tổ chức cho 6 lao động bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Tại nhà của ông Nguyễn Xuân Dũng ở ấp Phong Lưu, xã Vân Khánh Đông.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ gần 100 kg tôm đã được bơm tạp chất và 6 bình chứa tạp chất.
Có gắn kim tiêm, một thùng tạp chất và nhiều dụng cụ khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.